Xin kính chào quý vị và các bạn.
Với sự tăng cường trở lại của khối không khí lạnh.
Thì kiểu thời tiết khá dễ chịu.
Ít mưa tại Bắc Bộ sẽ chấm dứt.
Từ đêm nay, mưa rông trên khu vực.
Sẽ tăng lên diện giải rác.
Cục bộ có nơi có mưa vừa.
Đến mưa to, có nơi mưa rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra.
Tố lốc cũng như là gió giật mạnh.
Cùng với đó thì nền nhiệt.
Cũng sẽ giảm sâu, chỉ dao động là.
Từ 11 đến 17 độ.
Trời rét đậm rét hại.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
nên mưa rào và rông cũng xuất hiện trước tiên.
Ở các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Sau đó thì sẽ lan dần xuống.
Các tỉnh Trung Trung Bộ.
Trong cơn rông cần đề phòng có gió giật mạnh.
Cũng do tác động của khối không khí lạnh mạnh.
Nên nền nhiệt tại khu vực này cũng giảm mạnh.
Rét đậm rét hại cũng sẽ xuất hiện.
Tại các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Với mức nhiệt là từ 14 đến 19 độ.
Phần từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Mức nhiệt là từ 16 đến 21 độ.
Còn phần từ Đà Nẵng.
Đến Quảng Ngãi trời se lạnh về đêm và sáng.
Với mức nhiệt là từ 20 đến 27 độ.
Còn lại từ Bình Định.
Đến Bình Thuận chỉ có mưa vài nơi.
Nền nhiệt trong ngưỡng là từ 20.
Cho đến 30 độ.
Với các tỉnh thuộc khu vực.
Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ.
Về chiều tối chỉ có mưa vài nơi.
Ban ngày thì có nắng.
Cùng mức nhiệt giữa trưa và đầu giờ chiều.
Tại Tây Nguyên trong khoảng là từ 28 đến 31 độ.
Còn Nam Bộ là từ 32 đến 35 độ.
Riêng miền Đông Nam Bộ.
Có nơi còn vượt ngưỡng 35 độ.
Đến với Biển Đông.
Tại quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn dông cần đề phòng có lốc xoáy.
Cũng như là gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc mạnh cấp 4.
Đêm chuyển hướng đông bắc mạnh dần lên cấp 6.
Cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Nhiệt độ là từ 23 đến 27 độ.
Còn tại vùng biển quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc mạnh cấp.
tầm nhìn xa trên mười km trong mưa
tầm nhìn xa trên mười km trong mưa